Đến nay, tỉnh Ninh Bình đã hoàn thành chi trả tiền đợt 1 cho hơn 94.000 đối tượng là người có công, hộ nghèo, cận nghèo, bảo trợ xã hội bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 từ gói hỗ trợ an sinh xã hội 62.000 tỷ đồng theo nghị quyết của Chính phủ.
Cùng với Ninh Bình, các địa phương trong cả nước cũng đang tích cực rà soát, chi trả tiền hỗ trợ cho các cá nhân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đến nay, 8 trên 8 huyện thành phố của tỉnh Ninh Bình về cơ bản đã hoàn thành chi trả hỗ trợ đến tận tay cho hơn 94.000 đối tượng.
Với kinh phí hỗ trợ hơn 100 tỷ đồng.
Trong đó huyện Nho Quan đã hoàn thành việc chi trả hơn 21 tỷ đồng.
Nhiều huyện thành phố còn lại đạt mức chi trả trên 99.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương thông báo cho các doanh nghiệp, người lao động thuộc diện hỗ trợ khẩn trương làm thủ tục nhận hỗ trợ.
Tính đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng đã chi gần 90 tỷ đồng hỗ trợ cho hơn 80.000 đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Gồm người có công với cách mạng, bảo trợ xã hội, các hộ nghèo, cận nghèo và các trường hợp khó khăn khác.
Đối với hộ kinh doanh cá thể tạm dừng kinh doanh, người lao động bị chấm dứt hợp đồng.
Người không đủ điều kiện hưởng bảo hiểm thất nghiệp, lao động bị mất việc làm hoặc nghỉ việc không lương.
Các đơn vị dự kiến sẽ tiến hành chi trả vào cuối tháng 5 năm 2000.
Đà Nẵng quyết định hỗ trợ thêm một số đối tượng đặc thù khác ngoài quy định của Trung ương.
Với tổng số kinh phí dự kiến hỗ trợ là 25 tỷ đồng sẽ đưa ra thông qua kỳ họp Hội đồng Nhân dân bất thường vào ngày 22 tháng 5 tới.